Trong những năm gần đây, chính quyền và lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ thường xuyên phải tiến hành các chiến dịch.
Nhằm đẩy lùi làn sóng gia tăng tấn công của những kẻ khủng bố.
Nhật báo The Daily Sabah của Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin, lực lượng cảnh sát nước này vừa bắt giữ hơn 30 nghị phạm khủng bố.
Tại tỉnh Hatay ở miền Nam trong một chiến dịch đặc biệt.
Cụ thể, cảnh sát đã bắt giữ 16 người bị tình nghi là thành viên của Đảng Công nhân Người Quốc PKK.
Cùng 17 tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong quá trình tìm kiếm và bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng cũng thu giữ nhiều loại vũ khí, đạn dược và ma túy.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ cũng bắt giữ 50 nghi phạm liên quan tới vụ đánh bom hôm 13 tháng 11.
Ở khu phố đi bộ nổi tiếng ở trung tâm Istanbul, khiến 6 người thiệt mạng và 81 người bị thương.